Tại khu vực bãi rác Cam Ly, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, cơ quan chức năng đã tiến hành tiêu hủy hơn 10 tấn mứt các loại không rõ nguồn gốc.
Số mứt này được thu giữ kịp thời trước khi chủ hàng tung ra thị trường tiêu thụ dịp Tết Nguyên đán.
Trước đó, trung tuần tháng 1 năm 2017, lực lượng chức năng thuộc phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lâm Đồng đã bất ngờ kiểm tra, phát hiện và thu giữ.
Tại địa chỉ số 26 Ngô Thì Sĩ, thành phố Đà Lạt, một số lượng lớn các loại mứt được nhập về từ Trung Quốc.
Thời điểm kiểm tra, chủ số hàng trên là ông Nguyễn Văn Toàn, 40 tuổi, ngụ thành phố Hồ Chí Minh, không trình được hóa đơn chứng từ theo quy định.
Cũng như nguồn gốc xuất xứ của lô hàng. Số mứt này đã bốc mùi khi chuẩn bị được tung ra thị trường.
Làm việc với cơ quan chức năng, ông Toàn cho biết ông đã thuê căn nhà trên làm điểm tập kết hàng để phân phối đến các đầu mối tiêu thụ tại Đà Lạt.
Đây là số lượng mứt không rõ nguồn gốc bị cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng thu giữ tiêu hủy lớn nhất từ trước đến nay.